Thực hiện phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới do Ủy ban Nhân dân thành phố phát động.
Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ gần 500 triệu đồng cho xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ xây dựng nông thôn mới.
Xã Thạnh An là xã đảo duy nhất của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, công ty đã thực hiện trao kinh phí hỗ trợ các hoạt động sửa chữa 9 căn nhà tình thương.
Hỗ trợ vốn sản xuất cho các hộ gia đình, hỗ trợ máy thông tin liên lạc cho phương tiện đánh bắt hải sản, v.v.
Đồng thời, đơn vị đã trao 50 suất học bổng tặng học sinh nghèo vượt khó học giỏi của địa phương, tổng kinh phí gần 500 triệu đồng.
Năm 2017, công ty cũng đã dành hơn 2 tỷ đồng hỗ trợ xây dựng nông thôn mới tại các xã Lý Nhân, An Thới Đông và xã đảo Thạnh An.
Như hỗ trợ vốn sản xuất, phương tiện thông tin liên lạc, thẻ bảo hiểm y tế, học bổng cho học sinh nghèo, bê tông hóa đường giao thông nông thôn, v.v.
Với mục tiêu phối hợp cùng chính quyền địa phương góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống, sinh hoạt của bà con nhân dân trên địa bàn thành phố, nhất là địa phương vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, biển đảo.